Sáng 15 tháng 4, Thư viện tỉnh Hải Dương tổ chức khai mạc Ngày hội sách năm 2018.
Đây là hoạt động mở màn cho chuỗi những hoạt động hưởng ứng Ngày sách Việt Nam 21 tháng 4.
Ngày hội giới thiệu mô hình xếp sách nghệ thuật với chủ đề Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh và Bến Nhà Rồng.
Các mô hình trưng bày hàng nghìn cuốn sách giới thiệu về các văn kiện của Đảng.
Các tác phẩm của các nhà lãnh đạo nổi tiếng, sách quý hiếm, sách ngoại văn.
Bên cạnh đó, Thư viện tỉnh Hải Dương còn tổ chức các hoạt động ý nghĩa dành cho thiếu nhi như mở cửa cho thiếu nhi.
Đọc sách, truyện tranh miễn phí, tặng 1.000 cuốn sách vào giờ vàng.
Thi vẽ tranh với chủ đề ước mơ xanh và một số hoạt động ngoài trời khác.
Đây là năm thứ năm liên tục Thư viện tỉnh Hải Dương tổ chức Ngày hội sách.
Dự kiến ngày 20 tháng 4, Thư viện tỉnh Hải Dương sẽ phối hợp tổ chức Ngày hội sách.
Tại huyện Ninh Giang và một số trường học trên địa bàn thành phố Hải Dương.